Và những yếu tố nào sẽ tác động tới bức tranh kinh tế và đầu tư?
Trong đoạn tổng hợp ngắn sau đây, chúng ta sẽ cùng xem các chuyên gia kinh tế đánh giá như thế nào về điều này.
Báo cáo tình hình và những triển vọng của nền kinh tế thế giới năm 2018 do Liên Hợp Quốc vừa công bố nhận định.
Kinh tế thế giới dự kiến vẫn ổn định trong 2 năm tới, sau khi đạt mức tăng trưởng 3% trong năm vừa qua.
Đây cũng là đánh giá chung của giới phân tích khi nhìn vào tốc độ hồi phục đồng đều của tất cả các nền kinh tế.
Các yếu tố rủi ro địa chính trị không cản trở nhiều đối với kinh tế toàn cầu.
Năm nay theo phương Đông là năm Tuất.
Biểu tượng của may mắn, tôi tin tưởng đà tăng trưởng sẽ được duy trì.
Tăng trưởng kinh tế cũng tạo cơ hội cho các quốc gia tập trung chính sách vào việc giải quyết những vấn đề.
Như biến đổi khí hậu, tình trạng bất bình đẳng và những trở ngại về thể chế đối với phát triển.
Mặc dù vậy, những rủi ro cũng đã được chỉ ra như sự thay đổi trong chính sách thương mại.
Tình hình tài chính toàn cầu suy giảm đột ngột.
Và sự gia tăng những căng thẳng địa chính trị.
Tôi nghĩ chính trị sẽ tiếp tục là yếu tố chi phối mạnh.
Chính trị của Mỹ sẽ đối mặt nhiều gập ghềnh hơn trong giữa nhiệm kỳ của Tổng thống Donald Trump.
Tại châu Âu, Brexit cũng là một chủ đề nóng.
Bầu cử tại Italia cũng sẽ có tác động.
Bạn sẽ thấy những dao động tâm lý.
Do đó, khả năng các thị trường tài chính sẽ có điều chỉnh để tìm một điểm bình thường mới.
Sau một quãng thời gian tăng trưởng nóng.
Đó sẽ không phải là sự đổ vỡ hay thảm họa.
Nhưng việc điều chỉnh khoảng 5 mười năm là có thể.
Theo các chuyên gia kinh tế của Liên Hợp Quốc.
Bốn lĩnh vực cần cải thiện để giải quyết những thách thức.
Bao gồm tăng cường đa dạng hóa nền kinh tế.
Giảm bất bình đẳng, hỗ trợ đầu tư dài hạn.
Và giải quyết những thiếu sót về thể chế.
Bình luận trong chương trình Nhìn từ Hà Nội tuần này sẽ là nhà tư vấn tài chính độc lập Trần Khắc Minh. Xin được cảm ơn ông đã tham gia với chương trình của chúng tôi. Ông đánh giá như thế nào về triển vọng chung của kinh tế thế giới trong năm 2018 này và những yếu tố nào theo ông là chúng ta sẽ cần phải đặc biệt lưu ý?
Chúng ta vẫn nên theo dõi kinh tế Mỹ.
Vì đó là một nền kinh tế đầu tàu.
Mà nó có mang tính ảnh hưởng rất là rộng.
Cho tất cả các nền kinh tế trên toàn cầu.
Kinh tế Mỹ thì tôi cho rằng là vẫn tiếp tục tăng trưởng.
Tuy nhiên, theo như tinh thần của biên bản cuộc họp mới nhất của Fed.
Thì cho thấy rằng là.
Cái chỉ số.
Lạm phát inflation vẫn chưa đạt được mục tiêu là 2%.
Do đó, kế hoạch của Fed tăng lãi suất từ 0,75 cho đến.
Trong năm 2018 tôi cho rằng là có thể sẽ thay đổi.
Là sẽ chỉ tăng tổng cộng khoảng 0,5 cho đến 0,7.
Chúng ta cũng nên quan sát Trung Quốc.
Và các nền kinh tế mới nổi hàng đầu.

Họ sẽ tiếp tục tái cấu trúc.
Theo các kế hoạch rất tham vọng khác nhau.
Nhưng một điểm mà tôi cho rằng là.
Sẽ nổi lên như là một vấn đề.
Hay được bàn cãi nhất trong năm nay.
Đó là sự xung đột giữa xu hướng biệt lập.
Và xu hướng toàn cầu hóa.
Bảo hộ biệt lập đấy, mang tính biệt lập.
Thì các FTA.
Thế hệ mới sẽ ra sao?
Tôi cho rằng tiếp tục sẽ có.
Và nó sẽ ảnh hưởng về trung hạn.
Đối với nền kinh tế quốc tế.
Chúng ta nên lưu ý.
Có một cái tin.
Có người để ý, có người không.
Đó là chính phủ Anh đang muốn thương lượng.
Để tham gia CPTPP.
Nếu như đây là một ý định nghiêm túc.
Của Anh Quốc.
Thì chúng ta sẽ được chứng kiến.
Một cái thay đổi lớn mang tính cơ bản.
Về cái khung ban đầu của hiệp định.
Xuyên châu Á Thái Bình Dương, đúng không?
Vì nước Anh không phải ở châu Á Thái Bình Dương.
Nếu mà nước Anh được tham gia.
Một nét rất mới. Thì là đó là một nét rất đặc biệt.
Và nó cũng là một dạng FTA thế hệ mới.
Và mang tính ảnh hưởng chung và dài hạn.
Đến nền kinh tế quốc tế.
Vậy thì sự lạc quan đối với triển vọng của kinh tế.
Theo ông sẽ được phản ánh như thế nào vào diễn biến của
Các thị trường cụ thể như là các thị trường hàng hóa.
Và đặc biệt chúng ta quan tâm ở đây là các loại hàng hóa tiêu dùng.
Cũng như là loại hàng hóa cơ bản như là dầu mỏ.
Hay là kim loại, nông sản.
Hiện nay sau đúng một năm.
Kể từ tháng 1 năm ngoái.
Thì giá dầu thô quốc tế.
Đang ở khu vực 62 đô la Mỹ một thùng.
Vẫn chưa vượt được qua khu vực.
Cản hay còn gọi là mức kháng cự mạnh đầu tiên là 62 64.
Như chúng ta đã từng phân tích.
Nếu vượt qua được 62 64, chúng ta có thể kỳ vọng rằng.
Nó có thể lên được 75, 78 đô la Mỹ một thùng.
Nhưng hết sức lưu ý là cho đến giờ phút này.
Thì nguồn cung vẫn dồi dào hơn là cầu.
Năm nay có thể là một năm thành công về giá.
Đối với các sản phẩm dạng hạt nông nghiệp.
Ví dụ như là đậu tương, ví dụ như ngô, ví dụ như lúa mì, gạo.
Ít nhất là trong hai quý đầu năm.
Thì tôi cho rằng thị trường hàng hóa.
Tiếp tục phục hồi và tăng trưởng.
Chúng ta cũng đang kỳ vọng như vậy.
Nó phản ánh cái sự lạc quan đối với tăng trưởng của nền kinh tế.
Và chúng ta cũng đã thấy là thị trường tài chính thì luôn có những cái sự vận động không ngừng.
Để phản ánh sức khỏe của nền kinh tế cũng như là nhu cầu đầu tư của người dân.
Mà cũng chính vì thế mà những cái sản phẩm tài chính cũng đã liên tục ra đời.
Ví dụ như mới đây thôi thì chúng ta cũng đã thấy sàn giao dịch hoa quả kỳ hạn đầu tiên trên thế giới.
Đã vừa ra mắt tại Trung Quốc.
Sở giao dịch hàng hóa Trịnh Châu cho rằng táo là sản phẩm hoa quả tươi giao kỳ hạn đầu tiên trên thế giới.
Và Trung Quốc hiện nay chiếm tới hơn 1/2 sản lượng táo toàn cầu.
Với hơn 43 triệu tấn trong năm vừa qua.
Giá cơ sở cho mỗi tấn táo được sàn giao dịch này định lượng là khoảng 7.800 nhân dân tệ một tấn.
Và nếu táo tươi được niêm yết như một sản phẩm tài chính chưa đủ để hấp dẫn giới đầu tư.
Thì có một thứ khác có lẽ sẽ mang lại cảm giác mạnh hơn rất rất nhiều.
Đó là thị trường giao dịch tiền điện tử hay còn gọi là tiền mã hóa.
Nhiều cách gọi khác nhau nhưng chúng đều có chung một đặc điểm, đó là thử thách cao độ tâm lý.
Và sự kỳ vọng của giới đầu tư tài chính, thậm chí là vượt ra khỏi những giới hạn thông thường.
Năm 2017 đánh dấu sự bùng phát chưa từng có của thị trường tiền điện tử.
Loại tiền mã hóa có giá trị thị trường lớn nhất trong hơn 1.000 tiền điện tử hiện nay, Bitcoin.
Từng tăng giá hơn 20 lần trong năm vừa qua, chạm mức cao kỷ lục hơn 20.000 đô la Mỹ một Bitcoin.
Nhiều đồng tiền điện tử khác thậm chí đã có mức tăng giá tới hàng ngàn lần.
Những mức tăng phi mã này có phải là dấu hiệu hình thành một bong bóng?
Và nếu vậy thì khi nào nó đổ vỡ vẫn còn là một ẩn số.
Thực tế là không ai có thể dự đoán về tương lai của Bitcoin, có thể nó là bong bóng.
Tuy nhiên, thực tế là rất khó để nói như vậy.
Bởi vì chúng ta thực sự không biết mỗi loại Bitcoin có những giá trị cơ bản cụ thể như thế nào.
Nhiều người ví tham gia vào thị trường tiền mã hóa giống như chơi một trò chơi cầu trượt siêu tốc.
Khi biên độ dao động của nó không dành cho những người yếu tim.
Ví dụ như đồng Bitcoin tăng tốc lên 20.000 đô la trong thời gian ngắn.
Và cũng chỉ trong thời gian ngắn bị bán tháo gần 50% giá trị.
Vậy điều gì sẽ xảy ra khi quả bong bóng vỡ?
Hầu hết Bitcoin nằm trong tay một vài nghìn người rất rất giàu có.
Vì vậy, nếu bong bóng vỡ, những người này chỉ đơn giản là nghèo đi một chút.
Tôi không nghĩ rằng nó sẽ gây ra nhiều ảnh hưởng lớn.
Bitcoin giống như những loại tiền mã hóa khác, hấp dẫn vì tính hữu hạn trong bối cảnh.
Những mối lo ngại về giá trị các loại tiền pháp định.
Nhưng những biến động khó lường của nó cũng cho thấy một rào cản quan trọng.
Trong việc duy trì lợi thế của sản phẩm này như một phương tiện thanh toán.
Vốn cần sự ổn định và dễ tiên liệu trong nền kinh tế thế giới hiện nay.
Dù sinh ra với mục đích gì thì bây giờ rõ ràng là đồng tiền mã hóa.
Như là đồng tiền Bitcoin là một cái đại diện chủ yếu hiện nay.
Thì lại đang trở thành một công cụ đầu cơ và tạo thành những cái cơn sóng.
Rất là mạnh trên thị trường tài chính như năm vừa qua chúng ta đã thấy.
Vậy ông đánh giá như thế nào về cái hiện tượng cơn sốt tiền kỹ thuật số này?
Và nhiều người đang liên hệ nó giống như là những cái hiện tượng bong bóng thị trường tài chính.
Như những năm trước đây.
Thậm chí là trong lịch sử thì có bong bóng hoa tulip.
So sánh thì tôi cho rằng là nên so sánh với cả bong bóng .com đầu những năm 90 của thế kỷ trước.
Vì họ kỳ vọng rằng ngành IT sẽ có rất nhiều cái như là quảng cáo thời bây giờ.
Tuy nhiên là sau đó bong bóng nó sụp đổ ngay, bởi vì nó chưa đủ.
Chưa phát triển được đến cái mức như thế.
Cũng như thế.
Thì đồng tiền mã hóa hay còn gọi là dựa trên công nghệ blockchain hiện nay.
Có thể các ứng dụng sẽ có trong tương lai là rất tốt, rất hữu ích.
Nhưng mà không phải bây giờ.
Tức là hạ tầng công nghệ nó chưa phát triển đủ mức độ đấy.
Một trong những cái mà người ta lo ngại nhất đó là.
Chúng ta cứ lấy ví dụ Bitcoin đi.
Đó là tính vô danh trong các hoạt động chuyển tiền qua lại.
Vậy thì các quốc gia không chế thế nào vấn đề rửa tiền?
Vấn đề tài trợ khủng bố, thậm chí vấn đề liên quan đến vũ khí hạt nhân.
Tôi không nghĩ là nó là tiền.
Tất nhiên có thể sau này.
Nó được công nhận như là một loại hàng hóa đặc biệt.
Công nghệ blockchain nó có những ưu điểm nhất định.
Vì vậy có một số ngân hàng có thể sẽ tiến hành ICO.
Đồng tiền kỹ thuật số của riêng mình.
Nhưng khi đó thì có nghĩa là đều là nó được pháp định rồi.
Có nghĩa là một cái quốc gia đã công nhận và sử dụng.
Được ngân hàng đó sử dụng. Bảo trợ cho.
Nhưng tôi cho rằng họ cũng sẽ không gọi là tiền.
Họ coi như là một công cụ thanh toán. Công cụ thanh toán.
Xét trên khía cạnh kỹ thuật thôi nhé.
Thì có hai giả định cho đồng Bitcoin.
Giả định thứ nhất, bong bóng đã vỡ.
Ở mức xấp xỉ 20.000 đô la Mỹ một bit.
Và chúng ta xem đồ thị gọi là bong bóng vỡ kinh điển.
Đô thị kinh điển về bong bóng vỡ.
Thì chúng ta đang ở pha nào chúng ta nhìn thấy rồi.
Tức là nó có thể hồi phục về trên 16.000.
Nhưng sau đó, khi mọi người yên tâm rằng nó lại trở lại bình thường và tăng trưởng.
Nó sụp đổ. Nó sụp đổ.
Trong một giả định ngược lại.
Theo một số nhà lý luận và phân tích.
Nói rằng là đây chỉ là một đợt điều chỉnh.
Để tăng tốc tiếp lên 50.000, 60.000, thậm chí 100.000 đô một bit trong năm nay.
Thì tôi ứng dụng lý thuyết sóng Elliott.
Ít nhất nó cũng phải điều chỉnh về dưới 10.000 đô.
Tức là cỡ khoảng 8.000 cho đến 7.800 đô la Mỹ.
Cần phải lấy đà nhiều hơn nữa.
Cần phải điều chỉnh như thế.
Rồi nó mới tăng tốc được.
Nghiên cứu về lĩnh vực đầu tư tài chính lâu năm.
Thì ông có một cái lời khuyên nào đối với các nhà đầu tư?
Khi họ nhìn vào những cái sự tăng trưởng.
Có thể nói là rất đáng thèm muốn như vậy.
Của một cái loại tài sản.
Họ cần phải chuẩn bị cái tâm lý cho mình như thế nào khi.
Nếu mà muốn có ý định tham gia.
Tôi thì không dám khuyên người khác.
Bởi vì tiền là của họ.
Và quyết định đầu tư là của họ.
Chứ không phải của tôi.
Nhưng nếu là cá nhân tôi.
Tôi luôn luôn rất bình tĩnh.
Với những sản phẩm tăng tốc quá nhanh.
Vì nói như ông bà ta nói.
Bạo phát thì bạo tàn.
Tăng trưởng nhanh quá thì cũng.
Sụp đổ cũng rất nhanh thôi.
Vấn đề là chúng ta tư duy như thế nào.
Cho nó đúng với đầu tư tài chính.
Quan trọng là kiểm soát được.
Cái tâm lý đầu tư của mình để.
Ít nhất là chúng ta phải sống sót trên thị trường.
Ít nhất là giảm thiểu rủi ro.
Giảm thiểu rủi ro.
Vâng, xin được cảm ơn.
nhà tư vấn tài chính
Độc lập Trần Khắc Minh.
Và thưa quý vị.
Đó cũng là lý do.
Mà nhiều người cho rằng.
Những gì đang diễn ra.
Mới chỉ là điểm khởi đầu.
Cho những biến động khó lường.
Của kinh tế toàn cầu.
Xu hướng phân hóa.
Tăng trưởng nóng.
Hay vỡ bong bóng.
Thậm chí là khủng hoảng.
Vẫn là những cái rủi ro rình rập.
Đòi hỏi những cách tiếp cận.
Thận trọng và toàn diện.
Một câu nói.
Chúng tôi vẫn muốn nhắc lại.
Trong kinh tế thị trường.
Không có đúng sai.

Và chúng ta cùng mong cho tất cả.
Mọi người cùng thắng.
Đó mới chính là cái đích.
Của tăng trưởng bền vững.
Và bao trùm.
một lần nữa
Xin được cảm ơn.
Nhà tư vấn tài chính độc lập Trần Khắc Minh.
Đã tham gia.
Và có những chia sẻ.
phân tích với chương trình
của chúng tôi
Và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Và hẹn gặp lại.